Thưa quý vị, rạng sáng ngày 18 tháng 4, U23 Việt Nam đã đánh bại U23 Kuwait với tỷ số là 30.
Ở trận giao quân bảng D giải U23 châu Á 2024 tổ chức tại Qatar.
Trong hiệp 1, U23 Việt Nam đã cho thấy dấu hiệu tâm lý đè nặng.
Ít phút sau khi vào trận đấu bóng, Đình Bắc bị chấn thương và phải rời sân ở phút thứ 13.
Văn Trường vào thay. Và thời cơ bất ngờ đến với U23 Việt Nam.
Khi Ibrahim Kamel lãnh thẻ đỏ vì lỗi đạp vào người Khuất Văn Khang.
Ở phút 45+2, Văn Trường có pha đi bóng tinh tế để Văn Tùng thoát xuống mở tỷ số cho đội tuyển Việt Nam.
Nhưng chỉ ít phút sau đó, không may mắn với U23 Việt Nam khi Ngọc Thắng xử lý quá non.
Và kéo ngã Abdulraham Karam trong vòng cấm.
Không chỉ khiến đội nhà chịu phạt đền, cầu thủ mang số áo 20 còn phải nhận thẻ đỏ trực tiếp.
U23 Kuwait cũng đã có được bàn gỡ sau cú dứt điểm của Al Awadi.
Sang hiệp 2, lối chơi của Việt Nam mới dần được cải thiện.
Ở phút 47, Bùi Vĩ Hào cướp được bóng ngay trong chân thủ thành Mark Jupp để đưa bóng vào lưới nâng tỷ số 2-1.
Đến phút thứ 76, tỷ số được nâng lên 3-1, một chiến thắng áp đảo của U23 Việt Nam dành cho Kuwait.